Trước nguy cơ vỡ đập thủy điện Đắc Ca tại xã Phú Sơn, huyện Đắk Rơ Lấp, tỉnh Đắk Nông do sự cố kẹt cửa van.
Chiều tối ngày 8 tháng 8, Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Đã tổ chức di rời khoảng 200 hộ dân thuộc 4 xã chịu ảnh hưởng lên khu vực có địa hình cao hơn.
Trước đó, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Phước và tỉnh Đắk Nông.
Đã có buổi làm việc với công ty thủy điện Đắc Ca.
Hiện mực nước của công trình thủy điện Đắc Ca đang ở cao trình 477 m, ứng với dung tích hồ khoảng 14 triệu mét khối.
Khả năng tháo lũ cửa tràn là 963 m ba một giây.
Tuy nhiên do mất điện nên không vận hành được cửa van, kẹt cửa van và chỉ tháo với lưu lượng 70 m khối một giây.
Khiến công trình đang ở tình trạng khẩn cấp.
Do ảnh hưởng của mưa lũ, hiện tại nước đã tràn qua đập gây sạt lở chân đập và có nguy cơ cao xảy ra vỡ đập.
Đặc biệt trong điều kiện khu vực được dự báo còn tiếp tục xảy ra mưa lớn từ 80 đến 100 mm trong vòng 24 giờ, có nơi trên 100 mm.
Cũng trong chiều 8 tháng 8, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã có công điện yêu cầu các địa phương và các ban ngành liên quan.
Khẩn trương tổ chức thông tin về sự cố đập, tổ chức di rời khẩn cấp dân cư ra khỏi khu vực có nguy cơ chịu ảnh hưởng.
Bằng mọi biện pháp hạ thấp mực nước, sẵn sàng lực lượng phương tiện để triển khai ứng cứu khi có tình huống xảy ra.
Theo dõi chặt chẽ tình hình mưa lũ và sự cố đập, tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.